Do vậy, ở hầu khắp các địa điểm vui chơi du lịch trên cả nước đều thu hút rất đông du khách.
Là một trong những điểm thu hút lượng lớn du khách đến du lịch ở phía Nam.
Trong những ngày qua, hàng chục ngàn du khách đã đổ về thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng để du lịch nghỉ dưỡng.
Nhờ công tác dự báo, nắm chắc tình hình, Công an tỉnh Lâm Đồng đã triển khai hiệu quả các phương án đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Tại đền thờ Âu Lạc, khu du lịch Brand, thành phố Đà Lạt, từ sáng mùng 10 tháng 3 âm lịch, rất đông người dân và du khách đã đổ về đây để tham dự các nghi lễ, lễ hội và dâng hương tưởng nhớ các vị vua hùng.